Môi trường và phát triển kinh tế xã hội, nâng cao hiệu quả kinh tế chung của hệ thống điện gắn với phát triển bền vững ngành điện, ngành năng lượng. Chương trình quốc gia về quản lý nhu cầu điện giai đoạn 2018-2020, định hướng đến năm 2030 được triển khai phù hợp với xu hướng phát triển của ngành năng lượng, ngành điện và quy hoạch phát triển điện lực quốc gia, bảo đảm tối ưu mọi nguồn lực xã hội, hiệu quả và lợi ích của khách hàng sử dụng điện và các đơn vị điện lực trong chuỗi quá trình từ sản xuất điện, truyền tải điện, phân phối điện, bán điện và sử dụng điện. Tối qua mùng 9 tháng 3, tỉnh Quảng Ngãi đã long trọng tổ chức lễ đón nhận bằng xếp hạng.

chương trình quốc gia về quản lý nhu cầu điện và các đơn vị điện và các đơn vị điện và các đơn vị điện và các đơn vị điện
chương trình quốc gia về quản lý nhu cầu điện và các đơn vị điện và các đơn vị điện và các đơn vị điện

chương trình quốc gia về quản lý nhu cầu điện và các đơn vị điện và các đơn vị điện và các đơn vị điện và các đơn vị điện

chương trình quốc gia về quản lý nhu cầu điện và các đơn vị điện và các đơn vị điện và các đơn vị điện và các đơn vị điện và các đơn vị điện và các đơn vị điện
Đây là mô hình trồng cây dược liệu cà gai leo của đơn vị An Xuân tại huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị. Trên diện tích hơn 3 hectare đất gò đồi, cơ sở sản xuất cà gai leo An Xuân.
Đã tạo công ăn việc làm thường xuyên cho gần 20 lao động với mức lương 5 triệu đồng một tháng.
Tuy nhiên, việc đáp ứng nguồn nước tưới tiêu ở vùng đồi gặp rất nhiều khó khăn nên đơn vị này.
Không thể mở rộng diện tích gieo trồng. Ở Quảng Trị chúng tôi thì là cái khí hậu nó rất là khắc nghiệt, mưa thì nhiều, nắng thì lớn, cho nên là về mùa hè thì rất là khó khăn trong cái.
Bên cạnh yếu tố thời tiết, vấn đề quỹ đất để đầu tư cho phát triển nông sản chất lượng cao.
Cũng gặp nhiều khó khăn. Hiện tỉnh Quảng Trị đang thiếu các vùng chuyên canh cây trồng có quy mô lớn.
Vì vậy, các doanh nghiệp vẫn đang phải tự tìm vùng sản xuất.
Thỏa thuận với người nông dân để hình thành vùng sản xuất với quy mô vừa và nhỏ.
Rất là khó, bởi vì hiện nay chúng ta cái hạ tầng của nông nghiệp tỉnh nhà thì là đang bị chia cắt.
Cái huyện thì có cái đặc thù từ vùng núi đồi cho đến vùng đồng bằng ấy.
Thì là xen lẫn đô thị, cho nên là để mà quy hoạch một cái vùng trồng theo hướng công nghệ cao thì nó hạn chế.
Hạn chế thì ở cái chỗ ta đầu tư không đồng bộ được.
Hạ tầng cho đến theo các cái tiêu chí đã được đề ra.
Tỉnh Quảng Trị xác định.
Việc phát triển nông nghiệp chất lượng chính là giải pháp bền vững.
Nhằm giải quyết tình trạng manh mún nhỏ lẻ trong sản xuất.
Thúc đẩy tạo tiền đề, kêu gọi các doanh nghiệp đầu tư vào sản xuất, tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp.
Vì vậy, các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Trị cũng đã và đang tích cực tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp.
Thí điểm nhiều mô hình sản xuất ứng dụng công nghệ cao.